Ngày 19 tháng 12, Bảo hiểm xã hội Việt Nam và Hội Nhà báo Việt Nam đồng tổ chức lễ trao giải báo chí toàn quốc về bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế năm 2015-2016 và trao giải kỷ niệm trương vì sự nghiệp bảo hiểm xã hội.
Tham dự lễ trao giải có bà Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Ông Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Ông Nguyễn Thế Kỷ, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng Giám đốc Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Đây là lần đầu tiên giải thưởng này được tổ chức nhằm đẩy mạnh công tác tuyên truyền chính sách pháp luật về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Qua đó tôn vinh những tác phẩm báo chí tiêu biểu, góp phần thiết thực cổ vũ, động viên các tầng lớp nhân dân tích cực tham gia các loại hình bảo hiểm.
Hướng tới xây dựng ngành an sinh xã hội vững mạnh.
Với hơn 1.200 tác phẩm dự thi từ 131 cơ quan báo chí, đơn vị, ban tổ chức đã lựa ra 4 giải A, 8 giải B, 12 giải C, 20 giải khuyến khích và 4 giải tập thể.
Các tác phẩm dự thi năm nay đã phản ánh được nhiều nội dung của ngành bảo hiểm xã hội như công tác cải cách thủ tục hành chính.
Những bất cập từ chính sách đến thực tiễn, qua đó khẳng định vai trò của ngành bảo hiểm xã hội đối với sự nghiệp an sinh xã hội.
Nhân dịp này, ngành bảo hiểm xã hội đã trao kỷ niệm chương vì sự nghiệp bảo hiểm xã hội cho 15 đồng chí đã có đóng góp quan trọng, ý nghĩa cho sự nghiệp phát triển ngành bảo hiểm xã hội.